Trong thời gian qua vẫn còn một bộ phận người dân thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Do vậy, Công an tỉnh Đồng Nai, Công an các huyện thành phố Biên Hòa, Long Khánh đã thành lập các lực lượng tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm chỉ thị 16, đặc biệt là lỗi ra đường không có lý do chính đáng.
2 ngày nay, 20 tổ tuần tra kiểm soát của công an tỉnh Đồng Nai đã đồng loạt tiến hành xử phạt nghiêm hơn.
Đối với các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên toàn địa bàn thành phố Biên Hòa.
Các tổ đã dừng tất cả các phương tiện để kiểm tra việc ra đường có được xem là thiết yếu hay không.
Lên đây là bị mấy anh kêu vô hỏi giấy tờ mà giấy tờ đầy đủ mà không có cái thẻ QR quét tiếng á, nên là mấy sếp kêu đợi xử lý. Covid-19 nó hơi phức tạp á, nhưng mấy sếp làm vậy là quá đúng. Sau khi mà thực hiện một tuần thì xét thấy cái việc đi lại của người dân.
Vẫn còn đông ở trên địa bàn thành phố, cho nên là sáng nay thì tổ tiếp tục là sẽ tập trung xử lý từng tuyến đường một.
Để vừa xử lý và vừa tuyên truyền nhắc nhở người dân để phòng ngừa lây lan cái dịch bệnh.
Trước tình trạng một số người dân trên địa bàn thành phố có biểu hiện không chấp hành nghiêm các quy định về giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai, công an thành phố Biên Hòa đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
Nhằm phát hiện xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Theo đó, kể từ ngày 9 tháng 7 đến hết ngày 24 tháng 7, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản gần 1.500 trường hợp.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 với tổng số tiền phạt lên tới trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Trong đó có 400 trường hợp không đeo khẩu trang.
Và vứt khẩu trang nơi công cộng, 830 trường hợp ra đường không có lý do chính đáng, 115 trường hợp không giữ khoảng cách tối thiểu.

Chống dịch và tổ này, các tổ này sẽ xử lý nghiêm những.
thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch góp phần ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín trong thời gian tới
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới.